Việt Nam hiện đã tự sản xuất được 8 trên 12 loại vaccine sử dụng trong chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Việt Nam đang tiến tới chủ động hoàn toàn vaccine phòng bệnh truyền nhiễm nguy hiểm và bảo đảm an toàn vaccine.
Thông tin từ Bộ Y tế, hiện cả nước có 4 nhà máy sản xuất vaccine và đã sản xuất được nhiều loại vaccine như lao.
Bạch hầu, ho gà, uốn ván, sởi, bại liệt, viêm gan B, viêm gan A, viêm não Nhật Bản B, tả, thương hàn.
Đặc biệt, từ tháng 4 năm 2018, vaccine sởi rubella do Việt Nam sản xuất được triển khai trong tiêm chủng thường xuyên trên toàn quốc.
Trong năm nay sẽ có thêm ba loại vaccine khác là vaccine cúm mùa, viêm não Nhật Bản tế bào và vaccine bại liệt bất hoạt xin được cấp phép lưu hành.
Bộ Y tế đề ra định hướng từ nay đến năm 2020, Việt Nam có ít nhất 7 loại vaccine đáp ứng yêu cầu của chương trình tiêm chủng quốc gia, thay thế vaccine nhập khẩu và tiến tới xuất khẩu.